các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chứng đau đầu, buồn nôn. Sau khi được truyền nước và tiêm thuốc, sức khỏe của em đã ổn định. Tuy nhiên, tâm lý vẫn rất sốc sau sự việc.
Bà B kể gia đình đã vay mượn 5 triệu đồng mang đến cửa hàng thời trang xin lỗi và bồi thường.
Tuy nhiên, Cao Thị Mai Hường, 29 tuổi, chủ shop FM viết giấy khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Biết con gái bị đánh đập dã man và làm nhục, bà B đau xót nói, là một người mẹ, tôi rất bức xúc và thương con.
Dù biết con sai, đến gặp mong xin lỗi người ta, nhưng không ngờ sự việc lại xảy ra.
Từ vụ nữ sinh ăn trộm váy 160.000, đừng để lòng thương xót nạn nhân làm mờ đi cái sai của họ.
Cư dân mạng liên tục chia sẻ quả báo nhãn tiền rằng trời cao thật có mắt khi vợ chồng chủ shop quần áo.
Biến trang mạng xã hội thành phòng xử án cô bé sinh năm 2004 đã can tội trộm chiếc váy trị giá 160.000 từ shop của họ.
Vợ chồng họ đã bị quả táo nhãn lồng bằng hai tội danh bị khởi tố, làm nhục người khác và cưỡng đoạt tài sản.
Chưa hết, toàn bộ hàng hóa đã bị tịch biên.
Vì không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tất nhiên, cô bé sinh năm 2004, thủ phạm chụp chiếc váy 160.000 kia nhất định không thể được gọi là người hùng trong câu chuyện này.
Cái giá mà cô bé đã phải trả cho việc trộm váy như thế nào cũng là quá đắt, vượt xa mức giá niêm yết 160.000 đồng.
Dĩ nhiên, ta hiểu rằng cô bé cũng là nạn nhân của một cuộc trừng phạt khủng khiếp mà có lẽ với người lớn cũng sẽ để lại một di chấn đến tận sau này.
Nhưng cũng xin đừng để lòng thương xót nạn nhân.
Che hết đi những sai phạm mà họ đã làm.
Sau khi sự việc xảy ra, câu chuyện buồn về gia cảnh cô bé đã khiến không ít người xót xa.
Nhiều người trong số họ đã tìm đến tận nhà cô bé gửi tặng tiền ủng hộ, trong đó có cả giang hồ mạng Huấn Hoa Hồng.
Điều này lại một lần nữa làm dấy lên những tranh cãi.
Bởi nếu không thật sự cảnh tỉnh và có sự dạy dỗ nghiêm khắc, thì liệu đây có trở thành tiền lệ cho những câu chuyện tương tự?
Khi người có thể đi ăn cắp vì biết rằng vì mình nghèo nên rất có thể mình sẽ được tha thứ.
Khi làm một việc sai.
Trước pháp luật, có tội và không có tội đều phải rõ ràng.
Cô bé cần phải bị phạt hành chính về hành vi trộm cắp dưới 500.000 của mình.
Đó là pháp luật.
Đừng vì lên án cách hành xử của chủ shop rồi bênh vực hành vi trộm cắp, cho rằng số tiền không đáng là bao hay trẻ con thì biết cái gì.
Việc ăn trộm một cái váy không giống việc ăn trộm một chiếc bánh mì.
Và cho dù việc ăn trộm đó giúp phát hiện ra một sai phạm lớn hơn thì đó cũng không phải là một cái công.
Câu chuyện này vô.
Cũng không mới.
Trước đó chắc bạn đọc từng nhớ đến chủ quán ăn quay clip trừng trị kẻ đăng tin bóc phốt nhà hàng của họ.
Rồi những vụ đánh ghen.
Hay những vụ đám đông đánh một kẻ trộm chó.
Có một sự thật rằng, thời đại mạng xã hội, nhiều người coi mạng xã hội thành phòng xét xử của tòa án và tự mình ngồi ghế chủ tọa.
Nhiều người cho mình cái quyền được trừng phạt khi cờ đến tay.
Cứ như thể xã hội Việt Nam không có luật pháp.
Họ chính là luật pháp.
Một hành động coi thường pháp luật, không tin vào pháp luật.
Ai cũng có thể trừng trị kẻ xấu và đều nhận được sự tán đồng.
Hãy nhìn từ vụ shop quần áo này, nếu vợ chồng người chủ chỉ quay lại mặt thủ phạm và đăng lên mạng xã hội.
Có lẽ họ sẽ nhận được sự đồng tình và biết đâu là vài ba lời cổ vũ xử lý.
Dường như việc hiểu biết pháp luật, hành xử theo pháp luật của nhiều người là con số 0.
Cộng với sự kích động của số đông càng khiến những câu chuyện như thế này trở nên ngày một nhiều hơn.
Chúng ta đang sống trong một xã hội pháp quyền.
Ở đó mọi hành động đều phải được điều chỉnh.
Theo pháp luật, chứ không ai được quyền đặt mình cao hơn luật pháp, làm thay luật pháp.
Những bài viết bóc phốt dù đầy đủ bằng chứng đi chẳng nữa vẫn cũng sẽ bị quy vào tội làm nhục người khác.
Mạng xã hội không phải tòa án, mỗi chúng ta không phải là một chủ tọa phiên tòa, một thẩm phán, kể cả chúng ta đang có chức danh đó.
Nhưng trên mạng xã hội, chúng ta không thể phân xử hay kết án bất cứ một ai.
Nhưng dường như không nhiều người biết điều này, cố tình không biết điều này.
Hơn 10 năm.
Từ khi mạng xã hội xuất hiện, từ khi mới chỉ là những Yahoo 360 độ, đã có rất nhiều người bị xử lý bởi pháp luật.
Nhưng dường như nhiều người vẫn sử dụng mạng xã hội một cách thổ dân, thiếu văn minh.
Thậm chí như một đứa trẻ lên ba.
Đó là sự hoang dã và thiếu văn minh.
Dưới đây là quan điểm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, chuyên gia tội phạm học và điều tra tội phạm khi nhắc đến cách hành xử của vợ chồng chủ shop này.
Chúng ta biết là văn minh thương mại là cái điều người ta đang hướng tới.
Chủ cửa hàng, những người bán hàng thì bao giờ cũng hướng tới được nhiều khách hàng yêu mến, tin tưởng và cuối cùng là bán được nhiều hàng hơn.
Vậy nên là các cái hình thức, các cách thức để người ta PR, người ta chăm sóc khách hàng và người ta tìm cách để quảng bá cái sản phẩm và cũng dịch vụ của mình càng tốt, càng hay, càng chất lượng, càng đúng đắn.
Thì đương nhiên uy tín của cái cửa hàng, cái nơi bán hàng đó, dịch vụ đó càng cao.
Và hậu quả cuối cùng là gì?
Là cái hậu quả tích cực của họ là gì?
Đó chính là họ doanh số bán cao.
Cho nên là cái hiện tượng đó, đó là cái nền văn minh thương mại nó tân tiến và cái xu hướng tất yếu là đang đi theo.
Còn cái hình thức như kiểu là bún chửi cháo mắng, phở quát, đấy là những cái gọi là những cái hình thức thương mại nó quá phản cảm, nó quá kém văn hóa và nó đã không còn phù hợp với xã hội văn minh nữa.
Đây chính là cái sự rơi rớt của những cái tư duy.
Cái nhận thức của những người bán hàng chụp giật, văn hóa thấp và chậm sự hiểu biết về xã hội.
Và đương nhiên chúng ta thấy rằng là hậu quả đấy là đây là trường hợp vi phạm pháp luật.
Còn nếu trong trường hợp chưa đến mức vi phạm luật thì cũng trước sau thì cũng không tồn tại được trong cái sự thị trường phát triển mà nó ngày càng văn minh.
Bởi vì người tiêu dùng người ta cũng sẽ tẩy chay.
Đầu tiên con người ta phải thể hiện cái phong văn hóa của mình.
Đó là sự tôn trọng người khác.
Cái điều thứ hai là phải tôn trọng pháp luật.
Cái thứ ba là tùy thuộc vào môi trường, hoàn cảnh và đối tượng để mình có cách xử sự đúng đắn.
Trong gia đình khác, bạn bè khác, quan hệ xã hội khác, trường học khác, cấp trên cấp dưới khác, dù trên mạng hay đời thực.
Thì người ta cũng cần phải có cái nền, cái phong văn hóa như vậy.
Và đó chính là đảm bảo gì?
Đảm bảo cho cái mọi sự phát triển nó lành mạnh.
Đảm bảo cho các hoạt động giao dịch nó trở nên tiến bộ.
Và nó hiệu quả.
Trong kinh doanh cũng vậy, sẽ tạo ra hiệu quả.
Và đồng thời nó tạo một cái môi trường xã hội tốt đẹp.
Chúng ta biết rằng hiện nay trên mạng xã hội rất nhiều người do tính ẩn danh.
Cho nhiều người hiện nay là có gì?
Có một cái cách hành xử tâm lý đám đông.
Ẩn danh như là không chịu trách nhiệm về bản thân mình.
Cho nên tôi có nhiều lần tôi hay phát biểu là nhiều người đối xử trên mạng xã hội như cái kẻng.
Họ beng một cái thì kêu beng một cái.
Mà không có sự vận động của não bộ.
không có sự kiểm tra
Không có sự kiểm chứng.
Không có sự điềm tĩnh.
Đây không phải là diễn đàn.
Đây không phải nơi để kiến nghị.
Mà đây chính là cái môi trường giao tiếp văn hóa.
Trong bán hàng cũng vậy.
Từ những hành vi phản cảm của anh hôm nay có thể gây sốc một vài đối tượng nào đó.
Chú ý một vài đối tượng, một số người nào đó.
Nhưng về lâu dài hoặc là về sau thì chắc chắn những người văn minh, những người lại có hiểu biết thì người ta sẽ tẩy chay.
Sống thiện và vị tha là một trong những đức tính đáng quý giá của người Việt Nam.
Với kẻ xấu.
Có thể đánh cũng có thể tha.
Người phạm lỗi có thể cố ý, có thể vô tình, có thể do nhận thức chưa đầy đủ.
Kẻ trộm cũng vậy.
Lười biếng không làm nhưng muốn có ăn.
Đi ăn trộm cũng có, nhưng túng quá hóa liều.
Trộm từ cái bánh mẩu xôi cũng có.
Trong nhà cũng vậy mà ngoài xã hội cũng thế.
Tha thứ hay không tùy thuộc lòng nhân từ, độ lượng của mỗi người và thái độ thành khẩn, biết sai, hối lỗi của người vi phạm.
Thay vì chấp nhận lời xin lỗi, khuyên các cháu về lẽ đúng sai, cho các cháu một bài học làm người.
Họ đã không tiếc lời chửi bới, đánh đập, vạch mặt để quay clip, cầm kéo cắt tóc, cắt dây áo ngực để làm nhục.
Rồi còn đe dọa chấn lột tiền gấp 100 lần chiếc váy của những đứa trẻ nghèo.
Họ vẫn không chịu bỏ qua, ngay cả khi bố mẹ chúng đã đến nhà xin lỗi, nhận trách nhiệm.
Cái sai của cháu bé đã có pháp luật điều chỉnh.
Thậm chí nếu luật không có, chỉ cần sống đúng là người lớn, có bản thiện, biết vị tha, chúng ta cũng có thể xử lý một cách nhẹ nhàng.
Chẳng những không mất của mà còn giúp cho cháu bé một bài học làm người.
Biết đâu, bài học từ cái lỗi nhỏ được tha thứ ấy sẽ trở thành hành trang giúp cháu lớn lên.
Thành người sống biết trước biết sau, lo học hành lao động để sống và làm người chân chính.
Mà chủ shop qua đó cũng tích thêm chút công đức cho con, cho cháu, tạo nên tiếng thơm cho việc kinh doanh.
Thế mới biết dẫu sinh ra vốn tính bản thiện, nhưng muốn thành người thiện thì phải học.